Tân Ngoại trưởng Mỹ kêu gọi Triều Tiên từ bỏ chương trình vũ khí ngay lập tức.
Ukraine mở rộng trừng phạt Nga.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã yêu cầu các thành viên chính phủ không được chậm trễ.
Trong công tác chuẩn bị báo cáo trình Quốc hội và đại biểu Quốc hội.
Trước kỳ họp thứ 5 Quốc hội khóa 14.
Cần phải kiểm điểm, chấn chỉnh công tác xây dựng luật, pháp lệnh để rút kinh nghiệm.
Nhằm bảo đảm mục tiêu phát triển kinh tế xã hội trong thời gian tới.
Trong tháng 4, tình hình kinh tế xã hội tiếp tục có xu hướng tích cực và toàn diện.
Các chỉ tiêu cơ bản đạt và vượt, tạo không khí phấn khởi cho doanh nghiệp.
Tiếp tục tạo niềm tin trong nhân dân.
Kinh tế vĩ mô ổn định, lạm phát được kiểm soát, mặt bằng lãi suất và thị trường ngoại hối ổn định.
Các ngành phát triển ổn định, ngành chế biến chế tạo tăng 14%, du lịch dịch vụ tiếp tục phát triển mạnh.
Xuất khẩu 4 tháng đầu năm đạt gần 74 tỷ đô la Mỹ, thu ngân sách nhà nước đạt 33,8% dự toán.
Tuy vậy, vẫn còn tiềm ẩn rất nhiều nguy cơ.
Thủ tướng yêu cầu các thành viên chính phủ cần phải thảo luận.
Làm rõ những nội dung còn vướng mắc trong phát triển.
Thủ tướng nêu rõ.
Môi trường đầu tư kinh doanh có rất nhiều cải cách.
Nhưng cũng cần phải tiếp tục mạnh mẽ hơn nữa trong việc tham gia thị trường của các doanh nghiệp Việt Nam.
Bởi hiện nay còn đứng rất thấp.
Việc xử lý vấn đề phá sản cũng còn rất thấp.
Thủ tướng yêu cầu các bộ ngành cần có tư duy cải cách để giải phóng sự trồng chéo.
Cần tiếp tục cắt giảm thủ tục kinh doanh.
Các đồng chí các cáo bộ tôi đã công bố mấy lần rồi.
Có bộ cách 5%.

Có nhiều bộ thì còn gây khó khăn rất nhiều. Họ đăng ký tới gặp thủ.
Tướng tại các nhà đầu tư lớn họ nói đấy.
Các vị không tuân theo một số điều của những cái hiệp định.
Rồi những cái thông lệ quốc tế.
Trong điều kiện các đồng chí phải.
Bám vào đây để tháo gỡ mạnh mẽ hơn.
Trên tinh thần là thúc đẩy.
Giải pháp rất cần thiết của Việt Nam với tư cách nước là nước hội nhập sâu vào nền kinh tế thế giới.
Nếu như phát triển được doanh nghiệp.
Người dân họ phát triển được tốt.
Thì việc làm thu ngân sách giải quyết tăng trưởng.
Còn nếu chúng ta cứ gò bó.
Quá mức về thủ tục.
Cũ, lạc hậu.
Không thông lệ quốc tế.
Chúng ta không thành công.
Thủ tướng cũng yêu cầu phải chấn chỉnh kỷ cương.
Trong việc xây dựng thể chế.
Các bộ cần phải phối hợp chặt chẽ.
với các cơ quan xây dựng thể chế.
Từ nay về sau, nếu chưa rõ nội dung.
Thì để lại chứ không được đề xuất.
Các bộ trưởng phải coi đây là nhiệm vụ quan trọng.
Không được làm ẩu.
Tạo lỗ hổng trong thể chế.
Theo chương trình, chiều nay các thành viên chính phủ.
Sẽ thảo luận về tình hình thực hiện.
Nghị quyết về nhiệm vụ, giải pháp chủ yếu.
Thực hiện kế hoạch phát triển kinh tế xã hội.
và dự toán ngân sách nhà nước.
Thủ tướng Chính phủ vừa phê duyệt nhiệm vụ.
Điều chỉnh quy hoạch xây dựng vùng.
Tỉnh Bắc Ninh đến năm 2035.
tầm nhìn đến năm hai nghìn ba mươi năm
Theo đó, định hướng phát triển kinh tế Bắc Ninh.
Theo hướng tổng hợp về dịch vụ.
Du lịch văn hóa, lịch sử, công nghiệp.
Tập trung vào kinh tế tri thức.
Trung tâm y tế, nghỉ dưỡng của vùng.
Phát triển các chức năng về thương mại.
Theo đó, phạm vi lập quy hoạch.
Gồm toàn bộ danh giới hành chính tỉnh Bắc Ninh.
Được giới hạn như sau.
Phía bắc giáp tỉnh Bắc Giang.
Phía đông giáp tỉnh Hải Dương.
Phía nam giáp tỉnh Hưng Yên.
Phía tây giáp thủ đô Hà Nội.
Với diện tích khoảng 822,7 km hai.
Theo nhiệm vụ điều chỉnh quy hoạch.
Mà Thủ tướng Chính phủ phê duyệt.
Sẽ bổ sung một số mục tiêu.
Quy hoạch xây dựng vùng tỉnh Bắc Ninh.
Gắn với quy hoạch xây dựng vùng thủ đô Hà Nội.
Tạo thành một cực của tam giác tăng trưởng.
Phấn đấu cùng với các địa phương trong vùng thủ đô.
Trở thành vùng đô thị lớn, văn minh, hiện đại.
Trong khu vực châu Á Thái Bình Dương.
Đồng thời, quy hoạch mở rộng đô thị trung tâm Bắc Ninh.
Theo đó, đô thị mới được hình thành.
Trên cơ sở thành phố Bắc Ninh.
Thị xã Từ Sơn, huyện Tiên Du.
Và mở rộng thêm các huyện Quế Võ, Yên Phong.
Giữ vai trò là đầu tàu và hạt nhân.
Thúc đẩy sự phát triển kinh tế xã hội của tỉnh.
Đạt tiêu chuẩn đô thị loại một.
Và trở thành thành phố trực thuộc trung ương.
Thuế tài sản là sắc thuế thay thế.
Thuế sử dụng đất nông nghiệp.
Và thuế sử dụng đất phi nông nghiệp.
Mở rộng và bao quát bổ sung thêm.
Một số đối tượng là tài sản khác.
Không phải là đất.
Với vai trò là bộ chủ quản xây dựng luật.
Bộ Tài chính hoan nghênh và tiếp thu.
Các ý kiến tham gia góp ý.
Về dự án luật thuế tài sản.
Những góp ý đa chiều với sắc thuế này.
Sẽ góp phần hoàn thiện.
Để luật có tính thực tiễn cao.
Khi đi vào cuộc sống.
Hiện nay đang có một số thuế.
Phí, lệ phí liên quan đến tài sản.
Như thuế sử dụng đất nông nghiệp.
Thuế chuyển quyền sử dụng đất.
Lệ phí trước bạ, tiền thuê đất.
Và tiền bán nhà thuộc sở hữu nhà nước.
Những chính sách này được ban hành.
Vào những năm đầu thập niên 90 đến nay.
Đã bộc lộ hạn chế không còn phù hợp.
Khi nền kinh tế chuyển sang cơ chế thị trường.
Do vậy, nhiều ý kiến cho rằng.
Cần thiết nghiên cứu xây dựng luật thuế tài sản.
Để phù hợp với yêu cầu, đòi hỏi.
Của nền kinh tế xã hội của đất nước.
Đáp ứng yêu cầu hội nhập quốc tế.
Ngày càng sâu rộng của Việt Nam.
Mục tiêu của dự án luật thuế tài sản.
Là tăng cường quản lý về tài sản.
Nâng cao hiệu quả sử dụng nhà và đất.
Hạn chế việc sử dụng lãng phí tài sản.
Tài nguyên là đất đai và công sản.
Đảm bảo sự minh bạch trong quản lý.
Sử dụng tài sản, như vậy sẽ góp phần.
Quan trọng vào công tác phòng ngừa.
Phòng chống tham nhũng.
Cuối cùng, nếu dự án luật được thông qua.
Sẽ là cơ sở để mở rộng nguồn thu.
Cho ngân sách nhà nước.
Và đảm bảo cơ cấu lại nguồn thu.
Chiều qua ngày 2 tháng 5.
Thành ủy Đà Nẵng cho biết.
Ủy ban Kiểm tra Thành ủy vừa xem xét.
Thi hành kỷ luật đối với một phó bí thư.
Kiêm chủ tịch quận.
Tại kỳ họp lần thứ 21.
Ủy ban Kiểm tra Thành ủy Đà Nẵng.
Đã xem xét thi hành kỷ luật.
Đối với đồng chí Lê Văn Sơn.
Phó Bí thư Quận ủy.
Chủ tịch Ủy ban nhân dân quận Cẩm Lệ.
Ủy ban Kiểm tra Thành ủy.
Đã xem xét khuyết điểm vi phạm.
Của đồng chí Lê Văn Sơn.
Trong việc ký các quyết định.
Giao đất không đúng đối tượng.
Tại dự án khu gia đình quân nhân.
Sư đoàn ba trăm bảy mươi năm.
Chuyển mục đích sử dụng đất nông nghiệp.
sang đất ở và giao đất cho hộ gia đình.
Không đúng quy định của luật đất đai năm hai nghìn mười ba.
Ủy ban Kiểm tra Thành ủy Đà Nẵng.
Đã quyết định thi hành kỷ luật.
Bằng hình thức cảnh cáo.
Đối với đồng chí Lê Văn Sơn.
Tối qua ngày 2 tháng 5.
Tại quảng trường Ngọ Môn Kỳ Đài.
Thành phố Huế.
Festival Huế lần thứ 10 năm 2018.
Với chủ đề.
Di sản văn hóa với hội nhập và phát triển.
Huế, một điểm đến năm di sản.
Đã chính thức khép lại.
Sau 6 ngày diễn ra với nhiều chương trình.
Văn hóa nghệ thuật đặc sắc hấp dẫn.
Thành công của Festival Huế lần thứ 10.
Đã trở thành động lực.
Thúc đẩy công cuộc bảo tồn.
Và phát huy các giá trị văn hóa nghệ thuật.
Của đất nước nói chung.
và quê hương Thừa Thiên Huế nói riêng.
Góp phần phát triển dịch vụ du lịch.
Phát triển kinh tế xã hội.
Khẳng định Thừa Thiên Huế.
Xứng tầm là thành phố festival đặc trưng.
Thành phố du lịch, thành phố di sản.
Một trong những trung tâm văn hóa du lịch.
Đặc sắc của Việt Nam.
Trước đó, tại công viên Lý Tự Trọng.
Thành phố Huế đã diễn ra giải đua thuyền.
Truyền thống trên sông Hương.
Chào mừng Festival Huế lần thứ 10.
Do Sở Văn hóa và Thể thao tỉnh Thừa Thiên Huế tổ chức.
Giải đua thuyền năm nay.
Có sự tham gia của 18 đội đua nam và nữ.
Với hơn 220 vận động viên.
Đến từ các huyện, thị xã.
Và thành phố trong tỉnh.
Kết thúc giải đua thuyền.
Ban tổ chức đã trao giải nhất, nhì.
Cho các đơn vị thuyền Phú Lộc, Thủy Vân, Hương Thủy.
Và Vân Thê, Hương Thủy.
Tiếp theo chương trình.
Bộ Y tế thăm hỏi bệnh nhân vụ tai nạn giao thông.
Tại Lâm Đồng.
tiếp theo chương trình
tiếp theo chương trình
Chết hàng loạt trên sông Kinh Thầy, tỉnh Hải Dương.
Mới đây, ngay khi biết tin vụ tai nạn nghiêm trọng.
Xảy ra tại quốc lộ 20.
Đoạn qua thị trấn Liên Nghĩa, huyện Đức Trọng, tỉnh Lâm Đồng.
Đại diện Bộ Y tế gồm.
Phó giáo sư tiến sĩ Lương Ngọc Khuê.
Cục trưởng Cục Quản lý Khám chữa bệnh.
Và tiến sĩ Hà Văn Thúy.
Phó Vụ trưởng Vụ Bảo hiểm y tế.
Đã đến Bệnh viện Đa khoa tỉnh Lâm Đồng.
Thăm hỏi các nạn nhân.
Đang được cấp cứu.
Cục trưởng Cục Quản lý Khám chữa bệnh.
Lương Ngọc Khuê biểu dương những nỗ lực.
Của các cán bộ y tế Bệnh viện Đa khoa tỉnh Lâm Đồng.
Trong việc nhanh chóng cấp cứu.
Điều trị cho các nạn nhân trong vụ tai nạn.
Đang bị thương ở các mức độ khác nhau.
Tại các buồng bệnh.
Cục trưởng Cục Quản lý Khám chữa bệnh.
Lương Ngọc Khuê cùng tiến sĩ Hà Văn Thúy.
Và lãnh đạo Bệnh viện Đa khoa tỉnh Lâm Đồng.
Đã thăm hỏi, động viên các nạn nhân.
Đang điều trị, đề nghị bệnh viện.
Tập trung mọi nguồn lực, thuốc, trang thiết bị.
Bố trí nhân viên tích cực chăm sóc.
Và điều trị cho các nạn nhân.
Trước đó vào 6 giờ 40 phút ngày 2 tháng 5.
Một vụ tai nạn giao thông nghiêm trọng.
Đã xảy ra trên quốc lộ 20.
Đoạn qua thị trấn Liên Nghĩa, huyện Đức Trọng, tỉnh Lâm Đồng.
làm 10 người bị thương.
Trong đó có một nạn nhân tử vong tại chỗ.
Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội vừa ban hành văn bản.
Yêu cầu các chủ đầu tư nhà cao tầng.
Khẩn trương khắc phục các tồn tại.
Vi phạm về phòng cháy chữa cháy.
Theo đó, Ủy ban Nhân dân thành phố Hà Nội yêu cầu.
Chủ đầu tư công trình nhà cao tầng.
Siêu cao tầng, còn các tồn tại.
Vi phạm về phòng cháy chữa cháy.
Khẩn trương tổ chức thực hiện các giải pháp khắc phục.
Thời hạn hoàn thành trước ngày 30 tháng 6.
Đồng thời, nghiêm túc thực hiện việc duy trì.
Thường xuyên, bảo đảm các điều kiện an toàn.
Phòng cháy chữa cháy tại công trình.
Chấp hành nghiêm các quyết định xử phạt.
Vi phạm hành chính. Đối với các giải pháp.
Thực hiện công tác phòng cháy chữa cháy.
Liên quan đến việc thay đổi công năng.
Cải tạo bố trí mặt bằng quy mô.
Kiến trúc, kết cấu. Chủ đầu tư.
Phải xây dựng hồ sơ trình các cơ quan.
Chức năng có thẩm quyền phê duyệt.
Cấp phép theo quy định.
Thống kê từ.
Cục An toàn Lao động, Bộ Lao động Thương binh.
Và xã hội cho thấy trong năm hai nghìn.

Gần 9.000 vụ tai nạn lao động.
Làm hơn 900 người thiệt mạng.
Trong đó, nguyên nhân được chỉ ra.
Là do chủ sử dụng lao động.
Luôn tìm cách né tránh hoặc thực thi.
Không đầy đủ trách nhiệm bảo đảm an toàn.
Vệ sinh lao động cho người lao động.
Thiệt hại về tài sản do tai nạn.
Lao động gây ra là gần 5 tỷ đồng.
Nhưng tiền bồi thường cho gia đình người thiệt mạng.
Và những người bị thương lên tới hơn
tỷ đồng. Nguyên nhân chủ yếu.
Của tai nạn lao động là do chủ doanh nghiệp.
Tiết kiệm chi phí, không xây dựng môi trường.
Làm việc an toàn cũng như không trang bị.
Đầy đủ thiết bị bảo hộ cho người lao động.
Một phần năm số vụ tai nạn do chính người lao động.
Gây ra và chủ yếu ở nhóm lao động trẻ.
Bộ Y tế đề nghị tăng thuế.
Thuốc lá trong dự thảo sửa đổi.
Luật thuế trong thời gian tới.
Nhằm góp phần giảm tỷ lệ.
Người sử dụng thuốc lá.
Cụ thể, áp dụng mức thu.
Lên 2 đồng một gói.
Thay vì dự thảo đưa ra mức thuế tuyệt đối.
đồng một gói. Điều này.
Tăng doanh thu thuế thuốc lá thêm 6.300 tỷ đồng.
Mỗi năm. Tỷ lệ.
Hút thuốc ở nam giới có thể giảm xuống 3%.
Tránh được 300.000 ca tử vong.
Sớm do hút thuốc. Năm 2015.

Đã chi 31.000 tỷ đồng.
để mua thuốc lá nhưng tốn trên hai mươi bốn.
tỷ đồng cho khám chữa bệnh.
Do tác hại của việc hút thuốc.
Theo số liệu thống kê sơ bộ của.
Tổng cục Hải quan, tính chung cả.
Quý I năm hai nghìn.
Xuất khẩu chè ước đạt hơn 25.
Với kim ngạch 39,39 triệu đô la Mỹ.
So với cùng kỳ năm hai nghìn.

Giảm 8,7% về lượng.
Và giảm 2% về kim ngạch.
Quý 1 năm nay, Pakistan tiếp tục.
Là thị trường xuất khẩu chè lớn nhất.
Của Việt Nam với 4.
67 tấn, chiếm 16% tổng lượng.
Xuất khẩu giảm 28,9%.
So với cùng kỳ, kim ngạch.
Đạt 8,45 triệu đô la Mỹ.
Tiếp đến là thị trường Nga.
Đạt hơn 4.170 tấn.
Trị giá 6,49 triệu đô la Mỹ.
Trong tổng lượng và tổng kim ngạch.
Giảm 8,4% về lượng.
Một số thị trường khác như Ấn Độ và UAE.
Sụt giảm rất mạnh.
Cụ thể, thị trường Ấn Độ giảm 50% về lượng.
Giảm 54,6% kim ngạch.
Và giảm 9,3% về giá.
Thị trường UAE giảm 40% về lượng.
Giảm 45% kim ngạch.
và giảm 9,2 về giá.
Như truyền hình nhân dân đã phản ánh về hiện tượng.
Tiêu chết hàng loạt ở Bình Phước.
Trong khi các cơ quan chức năng đang nỗ lực.
Tìm kiếm nguyên nhân của hiện tượng này.
Thì tình trạng tiêu chết hàng loạt.
Vẫn tiếp tục diễn ra.
Sau đây là ghi nhận của phóng viên thời sự.
Tại xã biên giới Đắc Ơ, huyện Bù Gia Mập, tỉnh Bình Phước.
Đắc Ơ là xã có số lượng tiêu bị chết.
Nhiều nhất của huyện Bù Gia Mập, tỉnh Bình Phước.
với gần một trăm bốn mươi ba
Hàng nghìn trụ tiêu xanh tốt.
Giờ chỉ còn là cột và vài nhánh dây.
Khô khốc bám lại.
Theo người dân trồng tiêu thì đây là lần đầu tiên.
Xuất hiện hiện tượng tiêu chết hàng loạt.
Trên địa bàn xã.
Tại vườn tiêu của gia đình ông Vũ Đình Môn.
Ở thôn 10 đến thời điểm hiện tại.
Số cây chết đã lên đến trên.
1.500 trụ và còn tiếp tục chết thêm.
Hiện tượng tiêu chết hàng loạt.
Bắt đầu từ tháng 6 năm hai nghìn.
Dù cho gia đình đã mời.
Chuyên gia nông nghiệp, kỹ sư đến.
Tư vấn chữa trị tại vườn.
Nhưng tiêu vẫn cứ đua nhau chết. Vì mưa nhiều, ngập úng rồi là tiêu chết.
Đến bây giờ nó sang mùa khô đến giờ là 2-3 tháng rồi mà giờ vẫn chết nai rai ở trong vườn, hiện bây giờ vẫn còn đang chết chứ nó cũng chưa dừng lại, mà nó không biết là nó có dừng hay không, đến mùa mưa này tôi đang sợ là chết hết. Đến thời điểm hiện tại.
Gia đình ông Môn ước tính thiệt hại.
Do cây tiêu chết hàng loạt.
Lên đến hơn 1 tỷ đồng.
Cùng với gia đình ông Môn.
Vườn tiêu của gia đình ông Vũ Văn Hào.
Cũng nằm trong tình trạng này.
500 trụ bị chết chỉ trong vòng chưa đầy 5 tháng. Mùa khô cái này bắt đầu mình phát hiện là thí dụ trong vườn mình nó chỉ là 1-2 trụ. Đấy là nó có cái hiện tượng là khi buổi sáng thì lá là vẫn cứng nha, nhưng mà khi buổi trưa mà nắng to ấy, là cái lá nó mềm ra. Nó mềm ra thì khi mình phát hiện như thế là chỉ trong 3 ngày.
Trước thực trạng tiêu chết hàng loạt.
Ngành chức năng của huyện Bù Gia Mập cho rằng.
Nguyên nhân tiêu chết là do.
Trong thời điểm giá tiêu tăng cao.
Người dân trồng nhiều.
Nên các hộ dân chủ quan không kiểm tra.
Kiểm soát tốt giống cây trồng khi mua.
Có một số loại giống không đảm bảo phát triển lâu dài.
Chỉ phát triển vào một thời điểm nhất định.
Đặc biệt năm vừa qua.
Do thời tiết mưa nhiều.
Nước không thoát kịp.
Dẫn đến vàng lá và chết dần.
Tuy nhiên, đây cũng chỉ mới là nhận định ban đầu.
Đối với những cây nào mà đã chết rồi.
Trong những cái vườn cây mà chưa bị chết.
Thì những cái vườn cây, những cái cây chết trong đấy.
Thì chúng tôi khuyến cáo bà con là.
Gom lại, thu gom lại.
Và mang ra ngoài để đốt và xử lý đi.
Thứ hai là chúng ta đào.
Cái gốc lên, lấy cái rễ.
Mang ra ngoài chúng ta xử lý luôn.
Để mà tránh lây lan cái cây bên cạnh.
Và khi mà chúng ta đào.
Chúng ta kết hợp, chúng ta đào xong.
Bón vôi, rắc vôi xung quanh.
Để xử lý cái nấm bệnh trong đấy.
Những cái vườn mà.
Trăm nó có cái Tết.
Mà những cái đối những cái vườn mà chết trắng rồi.
Thì chúng tôi khuyến cáo bà con là.
Vệ sinh lại hết, gom hết các tàn dư.
Tàn dư nấm bệnh mang ra ngoài để xử lý.
Và chúng ta rắc vôi lên.
Để chúng ta xử lý đất.
Trước thực trạng trên, ngành nông nghiệp.
và Phát triển Nông thôn tỉnh Bình Phước.
Đang tích cực và hỗ trợ tìm ra nguyên nhân.
Hồ tiêu chết hàng loạt để có biện pháp.
Khắc phục kịp thời, giúp người nông dân.
Yên tâm sản xuất.
Trong tháng 4, thành phố Cần Thơ thu.
Năm dự án mới vốn trong nước.
Với tổng vốn đầu tư hơn 123 tỷ đồng.
Đến nay, thành phố hiện có hơn
Dự án đang triển khai thực hiện.
Với tổng vốn đầu tư hơn.
81.150 tỷ đồng.
Bên cạnh đó, thành phố cũng cấp mới.
Đăng ký kinh doanh cho hơn 100 doanh nghiệp.
Ở các loại hình.
Với tổng vốn đăng ký gần 520 tỷ đồng.
Từ đầu năm đến nay, thành phố Cần Thơ.
Cấp mới đăng ký kinh doanh cho 460 doanh nghiệp.
Ở các loại hình.
Đạt trên 27% kế hoạch.
Tổng vốn đăng ký hơn 2.130 tỷ đồng.
Đạt 36,2 kế hoạch.
So với cùng kỳ, số doanh nghiệp đăng ký mới.
Tăng 7,2% và số vốn tăng 9,7.
Trong những tháng tiếp theo, Cần Thơ.
Tiếp tục tăng cường cải thiện môi trường đầu tư.
Nâng cao năng lực cạnh tranh của thành phố.
Để thu hút nguồn lực trong và ngoài nước.
Đồng thời, rà soát có giải pháp.
Nâng cao các chỉ số còn hạn chế.
Trong bộ chỉ số tổng hợp PCI.
Tạo lập môi trường thuận lợi để thúc đẩy.
Hỗ trợ quá trình hình thành và phát triển.
Hoàn thiện hệ sinh thái khởi nghiệp.
Đổi mới sáng tạo dựa trên khai thác.
Tài sản trí tuệ, công nghệ, mô hình.
Kinh doanh mới, góp phần phát triển.
Kinh tế xã hội.
Những ngày qua trên sông Kinh Thầy.
Đoạn qua xã Nam Tân.
Huyện Nam Sách, tỉnh Hải Dương.
Đã xảy ra hiện tượng cá chết hàng loạt.
Gây ảnh hưởng không nhỏ đến kinh tế.
Của hàng trăm hộ dân nuôi cá lồng nơi đây.
Theo phản ánh của người dân nơi đây.
Hiện tượng cá chết hàng loạt.
Cao điểm nhất là từ chiều 29 tháng 4.
Đến ngày 30 tháng 4.
Đến ngày hai tháng 5.
Hiện tượng cá chết đã giảm.
Ông Nguyễn Văn Đích hiện có 10 lồng nuôi cá lăng.
Và cá chép giòn.
Mỗi lồng nuôi từ 4 đến 5 tấn cá.
Do xảy ra hiện tượng cá chết này.
Gia đình ông thiệt hại khoảng 40% khối lượng cá.
Tương đương gần 100 triệu đồng một bè.
Đầu tiên là nó sục nước.
Xong là nó nhao lên.
Xong bắt đầu là sục nước.
Hết cả dãy này luôn.
Mà đến tầm chiều chiều.
Đến đêm bắt đầu cá là chết nhiều.
Là anh em cũng cứ phải vớt trong mang.
Lên bãi, chôn trên bãi.
Còn đến hôm nay là đến bây giờ là.
Cũng có còn rất nhiều.
Nhưng mà cũng quay đến mức độ vừa phải.
Thế bây giờ thì như nhà tôi bây giờ là 28 bè.
Thì đến bây giờ là hiện tại là dồn lại.
Thì là còn được 13 bè.
Thì như cái lứa này nhà tôi thả là có một.
Vạn con là từ giữa tháng 4 năm ngoái.
Âm lịch năm ngoái là chúng tôi thả. Hiện.
Chết thì con cá này trước khi chết.
Thì nó nổi hết lên trên mặt, nó quấn lại như.
Là gọi là thành một đàn. Xã Nam Tân.
Huyện Nam Sách hiện có trên 120 hộ nuôi.
Cá với 1.200 lồng, việc xảy ra hiện tượng.
Cá chết hàng loạt đã khiến cho các hộ.
Nuôi cá lồng ở đây ảnh hưởng rất lớn về.
Kinh tế. Hiện tại đến nay là tất cả các.
Hộ nuôi cá lồng ở trên sông Kinh Thầy của địa bàn xã đều bị ảnh hưởng năm rồi. Sau qua 3 ngày thì là cái hiện tượng cá nổi.
Trước tình trạng trên, ngành nông nghiệp và phát triển nông thôn tỉnh Hải Dương đang chỉ đạo các đơn vị chuyên môn sớm tìm ra nguyên nhân của hiện tượng cá chết hàng loạt để có biện pháp phòng chống, góp phần giảm thiểu thiệt hại cho người dân nuôi cá lồng ở nơi đây.
Ngày 2 tháng 5, Bộ đội Biên phòng tỉnh Đắk Lắk cho biết đã ra quyết định đình chỉ công tác đối với 4 cán bộ lãnh đạo của các đồn biên phòng 747 và đồn biên phòng 749 thuộc Bộ Chỉ huy Bộ đội Biên phòng tỉnh Đắk Lắk để phục vụ công tác điều tra.
Bốn cán bộ thuộc Bộ Chỉ huy Bộ đội Biên phòng tỉnh Đắk Lắk bị đình chỉ công tác, gồm Thượng tá Cao Hữu Tùng, đồn trưởng đồn biên phòng 747, Trung tá Bùi Khắc Hiệp, chính trị viên đồn biên phòng 747.
Đại úy Trần Tiến Vinh, Phó đồn trưởng đồn biên phòng 749 và Trung tá Phạm Công Khanh, chính trị viên đồn biên phòng 749.
Bốn cán bộ này bị đình chỉ công tác để phục vụ công tác điều tra và kiểm điểm, xử lý liên quan đến vụ các đơn vị thuộc Bộ Công an bắt đối tượng Phan Hữu Phượng cùng đồng phạm vận chuyển và tàng trữ hàng trăm mét khối gỗ lậu ở khu vực biên giới.
Trước đó, như truyền hình nhân dân đã phản ánh, vào khoảng 4 giờ sáng ngày 27 tháng 4, tại khu vực thị trấn Ea Tờ Linh, huyện Cư Rút, tỉnh Đắk Nông.
Cục Cảnh sát phòng chống tội phạm môi trường phối hợp Văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra và Bộ Tư lệnh Cảnh sát cơ động, Bộ Công an bắt quả tang các đối tượng dùng hai xe ô tô mang biển kiểm soát 61C 07270 và 61L 3057 vận chuyển gỗ trái phép.
Vụ việc đang được các cơ quan của Bộ Công an cùng cơ quan chức năng của hai tỉnh Đắk Lắk và Đắk Nông tiếp tục điều tra, làm rõ.
Tòa án Nhân dân thành phố Cần Thơ tiếp tục ngày thứ 8 xét xử sơ thẩm.
Nhóm cán bộ Ngân hàng Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn Việt Nam Agribank chi nhánh Cần Thơ vi phạm quy định về cho vay trong hoạt động của các tổ chức tín dụng, gây thiệt hại cho Agribank hơn 304 tỷ đồng.
Tuy nhiên, hội đồng xét xử quyết định trả hồ sơ vụ án.
Bước sang ngày xét xử thứ 8, với phần tranh luận, chủ tọa phiên tòa thông báo quay lại phần xét hỏi để làm rõ thêm nhiều tình tiết của vụ án.
Trong phần xét hỏi, phía người liên quan trong vụ án yêu cầu.
Hội đồng xét xử trả hồ sơ để định giá lại các tài sản thế chấp.
Trước đó, trong phần tranh luận với đại diện Viện Kiểm sát, các luật sư của bị cáo và đại diện người liên quan cũng đề nghị trả hồ sơ vì cho rằng.
Các kết luận định giá tài sản mà trong cáo trạng quy kết không khách quan, không theo giá thị trường.
Sau đó, hội đồng xét xử cho dừng phiên tòa để hội ý.
Hội đồng xét xử quyết định trả hồ sơ cho Viện Kiểm sát Nhân dân thành phố Cần Thơ điều tra bổ sung để xác định lại thiệt hại và trưng cầu thẩm định giá.
Đối với các tài sản thế chấp và tài sản hình thành từ vốn vay tại thời điểm ngân hàng nhận thế chấp.
Trước đó, trong ngày xét xử thứ 6, đại diện Viện Kiểm sát đề nghị phạt bị cáo có mức án tù tương ứng thời gian đã tạm giam và đến mức án cao nhất từ 11 đến 13 năm tù.
Trong phần tin quốc tế, tân Ngoại trưởng Mỹ kêu gọi Triều Tiên từ bỏ chương trình vũ khí ngay lập tức.
Ukraine mở rộng trừng phạt Nga.
Tân Ngoại trưởng Mỹ Mike Pompeo tuyên bố Triều Tiên cần cam kết lập tức từ bỏ chương trình vũ khí của mình.
Cho rằng các nỗ lực phi hạt nhân hóa Bình Nhưỡng vẫn đang ở giai đoạn khởi đầu và kết quả vẫn là ẩn số.
Phát biểu tại buổi lễ nhậm chức ở trụ sở Bộ Ngoại giao Mỹ tại thủ đô Washington.
Tân Ngoại trưởng Mỹ Mike Pompeo cam kết đạt mục tiêu Triều Tiên từ bỏ chương trình vũ khí hủy diệt hàng loạt một cách hoàn toàn.
Có thể kiểm chứng và không thể đảo ngược, đồng thời cần phải làm việc này ngay lập tức, không thể trì hoãn.
Buổi lễ nhậm chức trên có sự tham dự của Tổng thống Mỹ Donald Trump, đánh dấu lần đầu tiên ông chủ Nhà Trắng tới thăm Bộ Ngoại giao Mỹ.
Trong suốt thời gian ông Rex Tillerson làm Ngoại trưởng Mỹ, Tổng thống Donald Trump luôn tránh né bộ này.
Và trì hoãn việc bổ nhiệm một số vị trí ngoại giao hàng đầu.
Trong một diễn biến liên quan cùng ngày, Ủy viên Quốc vụ đồng thời là Ngoại trưởng Trung Quốc Vương Nghị cho biết.
Trung Quốc hy vọng cuộc đối thoại giữa Triều Tiên và Mỹ sẽ diễn ra một cách tốt đẹp và đạt được tiến triển đáng kể.
Vấn đề hạt nhân của Iran lại trở nên căng thẳng khi Israel tuyên bố có các tài liệu chứng minh Iran phát triển vũ khí hạt nhân.
Trước thời điểm ngày 12 tháng 5, ngày Tổng thống Mỹ Donald Trump sẽ đưa ra quyết định cuối cùng về thỏa thuận hạt nhân này.
Trong khi đó, các chuyên gia phân tích cảnh báo.
Thỏa thuận đổ vỡ có thể dẫn tới nguy cơ xảy ra chiến tranh.
Kế hoạch hành động toàn diện chung được ký kết giữa Iran và nhóm P5+1 vào năm 2015 là kết quả của các cố gắng đàm phán của các bên kéo dài 12 năm.
Và cũng là một cơ chế cân bằng đảm bảo lợi ích của tất cả các bên liên quan.
Tuy nhiên, sự cân bằng lợi ích này bị phá vỡ có thể sẽ dẫn đến những hậu quả nghiêm trọng đối với an ninh quốc tế.
Và Hiệp ước không phổ biến vũ khí hạt nhân.
Động thái rút khỏi thỏa thuận này của Mỹ cùng với sự căng thẳng và mâu thuẫn sẵn có tại khu vực Trung Đông.
Rất có khả năng sẽ dẫn tới sự bất ổn định, thậm chí dẫn tới nguy cơ xảy ra chiến tranh.
Các chuyên gia tình báo cho rằng với cáo buộc này, Israel dường như đang tiếp cho Mỹ thêm một động lực để rút khỏi thỏa thuận hạt nhân lịch sử này.
Nội dung và thời điểm tuyên bố của Thủ tướng Israel Benjamin Netanyahu được đưa ra.
Rõ ràng không phải để tạo áp lực mà để củng cố thêm quyết định mà ông Trump đã đưa ra.
Trước mắt, thỏa thuận hạt nhân Iran đang làm gia tăng sự rạn nứt giữa Mỹ và châu Âu.
Còn tại Trung Đông, nếu thỏa thuận hạt nhân Iran sụp đổ và Iran khởi động lại chương trình hạt nhân của mình.
Nguy cơ đối đầu ở Trung Đông có thể sẽ tăng lên.
Liên quan đến cuộc khủng hoảng tại Ukraine, Hội đồng Quốc phòng và An ninh Quốc gia Ukraine vừa thông báo.
Đã mở rộng các biện pháp trừng phạt đối với công ty và công dân Nga.
Các biện pháp trừng phạt của Ukraine.
Đối với Nga tương tự với danh sách trừng phạt Nga mà Bộ Tài chính Mỹ công bố vào ngày 6 tháng 4 vừa qua.
Đồng thời, Kiev cũng quyết định kéo dài các biện pháp trừng phạt đã được áp đặt vào những năm trước.
Ngoài ra, Ukraine còn áp đặt các biện pháp trừng phạt đối với những người được cho là liên quan đến tấn công mạng và thông tin chống Ukraine.
Dính líu đến những hành động trái pháp luật chống lại người dân Ukraine đang bị giam giữ bất hợp pháp tại Nga.
Cũng như đối với các nghị sĩ Nga.
Các biện pháp trừng phạt này có hiệu lực trong vòng ít nhất 3 năm hoặc vô thời hạn.
Tính đến nay, Ukraine đã áp đặt các biện pháp trừng phạt đối với 1.228 công ty và 468 công dân Nga.
Trong đó có các quan chức, chính trị gia, lãnh đạo các doanh nghiệp, nhà báo.
Liên minh châu Âu EU vừa cho biết sẽ không chấp nhận rủi ro trong các cuộc đàm phán với Mỹ.
Nhằm bảo đảm có được quyết định miễn hoàn toàn việc áp thuế của Mỹ đối với các sản phẩm thép và nhôm xuất khẩu của khối này.
Phát biểu trước Nghị viện châu.
Âu EP, Chủ tịch Ủy ban châu Âu Jean-Claude Juncker nhấn mạnh quyền miễn trừ đối với các mặt hàng thép và nhôm của EU.
Phải được đưa ra vô điều kiện và lâu dài, đồng thời cho rằng Mỹ không thể lấy các lý do an ninh quốc gia để biện minh cho việc áp thuế mới.
Ông Juncker cũng khẳng định EU sẽ tiếp tục đàm phán với Mỹ về vấn đề trên, song sẵn sàng từ chối đàm phán nếu có bất cứ rủi ro nào.
Trước đó, ngày 30 tháng 4, Tổng thống Mỹ Donald Trump tuyên bố quyết định lùi việc áp mức thuế mới đối với các sản phẩm thép và nhôm nhập khẩu từ EU, Canada và Mexico thêm 30 ngày và xem xét khả năng hoãn thực thi việc áp thuế trong các cuộc đàm phán sắp tới.
Tuy nhiên, EU đã bày tỏ sự không hài lòng với quyết định gia hạn trên và kêu gọi Mỹ miễn trừ vĩnh viễn các khoản thuế này.
Thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc chương trình thời sự của truyền hình nhân dân. Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi.
Thân ái chào tạm biệt, hẹn gặp lại.